Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Bình có quyết định sẽ tổ chức thi lại môn văn.
Trong kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2019 hai nghìn hai mươi.
Do đề có một số nội dung và một số câu hỏi giống với đề thi cuối học kỳ 2.
Của thành phố Đồng Hới gây xôn xao dư luận.
Trước đó sáng ngày 3 tháng 6, nhiều thí sinh tại Quảng Bình cho biết.
Đề ngữ văn tuyển sinh vào lớp 10 giống đề thi hết học kỳ 2 mới đây.
Của Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Đồng Hới.
Tại điểm thi trường Trung học phổ thông chuyên Võ Nguyên Giáp, thành phố Đồng Hới.
Xảy ra sự cố tại phòng thi số 25, giám thị phát hiện ký nhầm ô trên giấy.
Nên yêu cầu 24 thí sinh chép lại bài thi vào giấy thi mới, gây ra tâm lý hoang mang.
Ảnh hưởng đến chất lượng làm bài của thí sinh.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Bình, việc giống nhau ở một số câu.
Trong đề thi ngữ văn là hoàn toàn ngẫu nhiên.
Ban chỉ đạo thi tỉnh Quảng Bình quyết định tổ chức thi lại môn ngữ văn vào lớp 10.
Để bảo đảm công bằng cho tất cả các thí sinh trong toàn tỉnh.
Thời gian thi là 14 h 30 phút ngày năm tháng 6 năm 2020.